Ủy ban châu Âu EC vừa công bố một khoản đầu tư trị giá hơn 100 triệu euro cho 10 dự án thuộc chương trình Hành động vì khí hậu.
Khoản tài trợ này có quy mô lớn ở 9 quốc gia thành viên của Liên minh, giúp châu Âu chuyển đổi sang nền kinh tế bền vững và không có khí thải.
Các dự án này được thực hiện tại Ship, Estonia, Pháp, Hy Lạp, Ireland, Latvia, Slovakia, Séc và Tây Ban Nha.
Các dự án LIFE đã đóng một vai trò quan trọng từ nhiều năm và có tác động rất lớn.
Nó cho phép chính quyền các quốc gia thành viên EU tạo ra một sự khác biệt thực sự về môi trường và cuộc sống của người dân trong 6 lĩnh vực.
Tự nhiên, nước, không khí, chất thải, giảm thiểu biến đổi khí hậu và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Các dự án quy mô lớn sẽ hỗ trợ thỏa thuận xanh châu Âu và tham vọng của EU trở thành lục địa đầu tiên trên thế giới không có khí thải từ nay cho tới năm 2050.